Thời gian qua, việc phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp.
Tại các doanh nghiệp đã được ngành bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La chú trọng quan tâm.
Nhờ đó đã có thêm nhiều người lao động được hưởng các quyền lợi về an sinh xã hội.
Chi nhánh xăng dầu Sơn La thuộc Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam là một trong những doanh nghiệp.
Có số lao động tương đối lớn trên địa bàn với hơn 200 cán bộ công nhân viên.
Lao động tại đây được đơn vị quan tâm đến điều kiện làm việc.
Chi trả kịp thời các chế độ giúp người lao động yên tâm công tác.
Thông qua việc tuyên truyền, thời gian qua ngành bảo hiểm đã mở rộng.
Phát triển mới hơn 120 đơn vị với gần 400 lao động tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Tuy nhiên vẫn còn trên 470 doanh nghiệp chưa đăng ký tham gia bảo hiểm xã hội.
Và bảo hiểm y tế đầy đủ cho người lao động.
Công tác để đảm bảo các chế độ chính sách đối với người lao động.
Thực hiện chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế của chi nhánh.
Là đối với người lao động trong hàng tháng và hàng năm trong những năm qua.
Và kể cả sau này nữa thì nó phải thực hiện theo đầy đủ nghĩa vụ.
Theo Bộ luật Lao động, Luật Bảo hiểm xã hội.
Toàn bộ những nhân viên trong quá trình thử việc tại khách sạn sau.
Khi có bản đánh giá đạt các yêu cầu của khách sạn đề ra.
Thì chúng tôi sẽ kết thúc quá trình thử việc từ 1 đến 2 tháng tùy theo vị trí tuyển dụng.
Và ngay từ thời điểm đó, ký hợp đồng lao động thì chúng tôi đã thực hiện.
Đóng bảo hiểm xã hội cho từng nhân viên.
Các đơn vị sẽ bị xử lý nghiêm nếu cố tình vi phạm pháp luật.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế để góp phần bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Đối với những đơn vị mà sau kết luận thanh tra vẫn cố tình chây ỳ.
Thì chúng tôi sẽ lập hồ sơ gửi.
Cơ quan công an để xử lý theo các quy định trong Bộ luật Hình sự.
Thời gian tới, ngành bảo hiểm xã hội Sơn La tiếp tục kiểm tra, rà soát.
Đánh giá toàn diện các hoạt động nghiệp vụ thu, thu nợ.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp, người lao động và người dân.